Tại cuộc gặp cấp cao Việt Nam Nga, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Vladimir Putin.
Hài lòng trước những phát triển nhanh chóng của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Mong muốn cùng phấn đấu tạo nền tảng vững chắc hơn nữa cho quan hệ song phương.
Trên tất cả các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư du lịch, giáo dục đào tạo, quốc phòng an ninh.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã có cuộc gặp cấp cao với Tổng thống Chile Bachelet Jeria.
Tiếp Thủ tướng Papua New Guinea O'Neill.
Trong các cuộc gặp gỡ nói trên, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã mời nguyên thủ, lãnh đạo các nước đến Việt Nam.
Dự tuần lễ cấp cao APEC tại thành phố Đà Nẵng trong tháng 11 năm 2015.
Lãnh đạo các nước đều khẳng định sẽ ủng hộ và phối hợp chặt chẽ.
Để Việt Nam tổ chức thành công năm APEC hai nghìn.